hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chương trình An ninh 24 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị, bệnh dịch chưa qua, thiên tai lại đến. Các địa phương nằm trên đường đi của bão số 5 đã có sự chuẩn bị để vừa ứng phó với bão, vừa phòng chống dịch bệnh như thế nào. Sẽ.